Trước một số vụ việc người gửi tiết kiệm bị mất tiền, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, thực hiện nghiêm việc bảo đảm an toàn giao dịch tiền gửi tại các tổ chức tín dụng.
Văn bản nêu rõ, để đảm bảo an toàn trong giao dịch tiền gửi, tiền gửi tiết kiệm tại các tổ chức tín dụng.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện việc chấp hành nghiêm chỉnh các văn bản quy phạm pháp luật.
Về tăng cường phòng chống, ngăn ngừa vi phạm pháp luật trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Đảm bảo an ninh, an toàn hoạt động ngân hàng, góp phần ổn định tiền tệ tài chính và các chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Liên quan đến giao dịch tiền gửi, tiền gửi tiết kiệm, an toàn bảo mật trong việc cung cấp dịch vụ ngân hàng.
Đặc biệt là các quy định về quy trình, thủ tục, địa điểm giao dịch, đẩy mạnh đổi mới công nghệ để tăng cường an ninh, an toàn, bảo mật trong hoạt động ngân hàng.
Kịp thời báo cáo Ngân hàng Nhà nước, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố và các cơ quan chức năng khi xảy ra các vụ việc sai phạm, các vi phạm quy định của pháp luật.